các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
tỷ số được mở cho đội khách nhờ công của angel correa
Tại Tây Ban Nha đêm qua rạng sáng nay cũng diễn ra những trận đấu của vòng 1 La Liga. Valencia và Atletico Madrid đã bất phân thắng bại khi so tài với nhau trên sân Mestalla. Hưng phấn sau chiến thắng ấn tượng tại siêu cúp châu Âu trước Real Madrid, Atletico Madrid nhập cuộc đầy quyết tâm trong chuyến hành quân tới Mestalla của Valencia. Phút 26, tỷ số được mở cho đội khách nhờ công của Angel Correa. Tuy nhiên, công lớn trong bàn thắng này thuộc về Antoine Griezmann.
Với tình huống đi bóng và kiến tạo đậm chất kỹ thuật.
Bị dẫn bàn, Valencia nhanh chóng có những điều chỉnh về chiến thuật.
Nhờ những pha phản công kết hợp giãn biên hợp lý.
Đội chủ nhà đưa được bóng vào vòng cấm của Atletico nhiều hơn.
Phút 56, từ sai lầm đánh đầu phá bóng hụt của trung vệ Diego Godin.
Tiền vệ Rodrigo đỡ bóng rồi tung cú vô lê san bằng tỷ số 1-1.
Sau bàn thắng này, bầy dơi càng chơi càng hay.
Tuy nhiên, sự kém duyên đã lấy đi cơ hội giành chọn 3 điểm.
Ngay ở trận ra quân của Valencia.
Chỉ có được một điểm ở trận ra quân.
Cả Valencia và Atletico Madrid đành chấp nhận những vị trí ở giữa của bảng xếp hạng.
Ở diễn biến khác, trên sân nhà San Mames.
Athletic Bilbao đã giành chọn 3 điểm trong cuộc tiếp đón Leganes.
Kết thúc 45 phút của hiệp 1, hai đội hòa nhau với tỷ số 1 đều.
Phải sau giờ nghỉ, chiến thắng mới thuộc về đội chủ nhà.
Với kết quả này, Athletic Bilbao hiện đứng thứ tư trên bảng xếp hạng.
Với 3 điểm cùng hiệu số dương.
Trong khi đó, ở trận đá muộn vòng 1 Serie A.
Giữa Atalanta và Frosinone.
Chiến thắng đã thuộc về thầy trò huấn luyện viên Gasperini.
Phút 14, Atalanta có bàn mở tỷ số nhờ công của Gomez.
Sau giờ nghỉ, thế trận hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của đội chủ nhà.
liên tiếp trong các phút bốn mươi tám sáu mươi một và chín mươi vòng hai
8, 61 và 90 cộng 2.
Lần lượt Hatebo.
Pasalic và Gomez thay nhau lập công.
Để giúp Atalanta giành chiến thắng đậm với tỷ số 4-0.
Với kết quả này, đội bóng của Gasparini.
Đang tạm dẫn đầu trên bảng xếp hạng sau vòng 1.
Trong khi đó tại Đức, giải vô địch quốc gia chưa diễn ra.
Nhưng thay vào đó là diễn biến của cúp quốc gia.
Dortmund dù chỉ phải gặp đối thủ bị đánh giá yếu hơn.
Nhưng cũng rất vất vả mới có vé đi tiếp.
Chỉ phải gặp đội hạng 2 là Greuther Fürth.
Những tưởng Borussia Dortmund sẽ dễ dàng giành chiến thắng.
Để vượt qua vòng 1 Cúp Quốc gia Đức.
Tuy nhiên thực tế lại ngược lại.
Dù các học trò huấn luyện viên Lucien Favre.
Có thời lượng kiểm soát bóng vượt trội là 65.
Và tạo ra được nhiều cơ hội.
Nhưng họ đã không thể xuyên thủng mảnh lưới của đối phương trong hiệp 1.
Sau giờ nghỉ, diễn biến trên sân không có gì thay đổi.
Dortmund vẫn tỏ ra lấn lướt.
Tuy nhiên tấn công nhiều mà không ghi được bàn thắng.
Rút cục, đội bóng vùng Rua đã bị trừng phạt ở phút 77.
Sau những cố gắng tạt bóng từ cánh phải vào trong của Keita Ruen.
Tiền vệ Sebastian Ern đã xuất hiện đúng lúc.
Để dứt điểm tung lưới Dortmund từ cự ly gần.
Bất ngờ để thủng lưới vào thời điểm trận đấu chỉ còn hơn 10 phút nữa là sẽ kết thúc.
Dortmund buộc phải chấp nhận đẩy cao đội hình để tấn công.
May mắn cho các vị khách là khi trận đấu bước sang phút 90 cộng 5.
Tân binh Arsene Witsel đã giúp họ tìm được bàn gỡ quý như vàng.
Bằng pha đệm bóng cận thành.
Chưa dừng lại ở đó, đến phút 120 của hiệp phụ.
Marco Reus đã ghi bàn thắng quyết định.
Ấn định tỷ số chung cuộc 2-1 cho đội bóng áo vàng đen.
Sau nhiều chờ đợi, cuối cùng thì Liên đoàn bóng đá châu Âu.
Cũng đã công bố đề cử danh sách 10 cầu thủ xuất sắc nhất châu Âu.
Với nhiều bất ngờ với người hâm mộ.
Liên đoàn bóng đá châu Âu vừa chính thức công bố danh sách rút gọn.
Ứng viên cho giải thưởng cầu thủ xuất sắc nhất châu Âu.
Mùa giải 2017-2018.
Chủ nhân của giải thưởng sẽ được công bố vào ngày 30 tháng 8.
Bất ngờ ở danh sách rút gọn năm nay.
Là sự thiếu vắng gương mặt của.
Kể từ khi giải thưởng này ra đời vào mùa giải 2010-2011.
Messi đã hai lần được vinh danh ở mùa giải 2010, 2011.
Và 2014-2015.
Ronaldo có 3 lần bước lên bục cao nhất ở các mùa giải 2013, 2014.
2014, 2015, 2016, 2017.
2016-2017. Trong khi đó, Franck Ribery.
Nhận giải thưởng xuất sắc nhất châu Âu.
Ở mùa giải 2012-2013.
Trong khi đó, Mohamed Salah trở thành cầu thủ châu Phi đầu tiên.
Lọt vào danh sách đề cử cầu thủ xuất sắc nhất châu Âu.
Luka Modric hiển nhiên xứng đáng góp mặt trong danh sách này.
Bởi thành tích 3 lần vô địch UEFA Champions League cùng Real Madrid.
Đồng thời, anh cũng vừa trải qua một mùa hè thành công.
Với việc cùng đội tuyển Croatia.
Lọt vào tới chung kết World Cup 2018.
Người đồng đội cũ của Modric ở Real Madrid.
Là cái tên cuối cùng trong danh sách rút gọn cho giải thưởng này.
Vì những đóng góp ở cấp độ câu lạc bộ.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.